Tòa tiếp tục với phần xét hỏi. Tại phiên tòa, cựu bí thư Đồng Nai Trần Đình Thành khai gọi điện thoại cho bị cáo Nhàn nói dự án bệnh viện thiếu vốn.
Mong Chủ tịch AIC góp cho Đồng Nai một tiếng nói.
Tuy nhiên, cựu bí thư Đồng Nai tiếp tục phủ nhận việc yêu cầu cấp dưới cho AIC trúng thầu.
Giải thích tạo điều kiện tức là đơn giản hóa thủ tục hành chính, hướng dẫn theo chủ trương Đồng Nai đồng hành cùng doanh nghiệp.
Tại tòa, cựu chủ tịch tỉnh Đồng Nai Đinh Quốc Thái cho biết đã chỉ đạo các đơn vị phải chuẩn bị hồ sơ cho dự án bệnh viện.
Theo ý của Bí thư Thành. Trong phiên tòa sáng nay, nhiều luật sư bảo chữa cho một số bị cáo bỏ trốn cho biết thân chủ của mình đã gửi đơn xin hợp tác với tòa án.
Trong vụ án này, tổng số 36 bị cáo bị đưa ra xét xử, trong đó có 8 bị cáo đã xuất cảnh, hiện đang bỏ trốn và bị cơ quan điều tra truy nã.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hưng Yên chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh.
Vừa triệt phá chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức game bài trực tuyến.
Bắt giữ và khám xét khẩn cấp nơi ở của 13 đối tượng tại các tỉnh thành phố.
Lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Đường dây này hoạt động từ đầu năm 2020 đến nay do Nguyễn Thành Cương, quê ở tỉnh Hưng Yên cầm đầu.
Cương là chủ đại lý cấp 1 của nhiều game bài trực tuyến có máy chủ đặt tại nước ngoài.
Với số lượng lớn người tham gia như nohu club, R88, M88, W88, B29.
Câu kết với một số đối tượng người Việt Nam tại Campuchia.
Tổ chức điều hành hoạt động đánh bạc. Cơ quan điều tra đã làm rõ số tiền giao dịch lên đến gần 3.000 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố và tạm giam 13 đối tượng.
Đồng thời tiếp tục mở rộng vụ án và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Một đường dây đánh bạc khác cũng đã được triệt phá tại Hải Dương.
Cầm đầu là hai đối tượng Phạm Tiến Hưng và Nguyễn Hữu Tuấn.
Cùng chú tại huyện Nam Sách đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương khởi tố bắt tạm giam.
Khoảng tháng 8 năm 2022, Hưng đã liên hệ và lấy tài khoản master trên trang agbóng88.com.
Rồi chia thành 5 tài khoản để cấp cho Tuấn và một số người khác.
Sau đó Tuấn và những người này tiếp tục chia nhỏ tài khoản để giao cho nhiều người tham gia cá cược bóng đá.
Từ tháng 9 đến đầu tháng 12, các tài khoản này đã thực hiện cá cược với tổng số tiền gần 42 tỷ đồng.
Công an huyện Nam Sách.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ một số đối tượng khác có liên quan.
Nhận được tin báo của nhân dân, vào đêm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Bến Tre đã tiến hành kiểm tra quán bar New Club.
Nằm trên đường Võ Nguyên Giáp, thành phố Bến Tre.
Tại thời điểm kiểm tra, trong quán có khoảng 100 khách đang vui chơi và hơn 30 nhân viên phục vụ.
Tiến hành test nhanh ma túy.
Phát hiện có 41 khách dương tính với ma túy.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản đối với hành vi vi phạm của quán và 41 khách trên.
Vụ việc được bàn giao cho công an thành phố Bến Tre tiếp tục điều tra làm rõ.
Để làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm, vào chiều nay Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Tuấn và Nguyễn Sĩ Toàn cùng chú tại huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Vào sáng cùng ngày, Công an tỉnh Kiên Giang phát hiện xe ô tô tải.
Do tài xế Tuấn điều khiển và Toàn đi cùng có dấu hiệu khả nghi nên dừng xe kiểm tra.
Bắt quả tang trên xe chở 93 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Bước đầu Tuấn khai nhận trở thuê số thuốc lá trên từ Long An về Kiên Giang.
Cho một người phụ nữ không rõ lai lịch với số tiền công là 4 triệu đồng.
Trước đó hai đối tượng này cũng đã vận chuyển chót lọt hai vụ.
Bản tin nhanh tối nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.